Sản phẩm hàng hóa hay cái nhu cầu của một bộ phận dân cư để chúng ta có cái ý đồ của cái mô hình sản xuất kinh doanh cái mặt hàng đó cung cấp cho thị trường.
Và cái đó là cái bắt đầu để cho các cái chủ thể có thể khởi nghiệp.
Tuy nhiên, cái công nghệ nó là một trong những cái điều kiện cực kỳ cần thiết.
Để các doanh nghiệp có thể đi xa hơn, phát triển mạnh hơn.
Và như chúng tôi nói đấy, có thể đi ra cái thị trường toàn quốc.
Cũng như đi ra thị trường toàn cầu.
Nếu như chúng ta không có nền tảng công nghệ tốt.
Không có các cái ứng dụng kỹ thuật số, không có tích hợp các cái công nghệ cao ấy.
Thì chúng ta khó lòng có thể tồn tại lâu dài.
Cũng như có thể cạnh tranh được trên cái thị trường.
Mà khoa học công nghệ đang ngày một có một cái vị thế cao hơn.
Trong cái thực tiễn hiện nay.
Điều kiện cần và điều kiện đủ, đúng không ạ? Không thể.
Không thể thiếu một trong hai.
Với những vấn đề này thì.
Tôi thắc mắc một điều nữa đó chính là.
Yếu tố về pháp lý hay cũng như là hỗ trợ về tài chính.
Đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp thì sao ạ?
Trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Nó xuất hiện rất nhiều những cái mô hình kinh doanh khác nhau.
Cũng như các cái phương thức và công nghệ ứng dụng.
Vào trong sản xuất kinh doanh khác nhau.
Chính vì lẽ đó cho nên cái việc quy định.
Các cái chính sách, cơ chế hoạt động của các cái loại hình kinh doanh.
Thành một trong những cái yếu tố rất quan trọng.
Và chính các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Phải là cái người chịu khó đi nghiên cứu.
Nắm bắt cái tình hình thực tiễn.
Từ đó đề ra các cái cơ chế quản lý.
Các cái biện pháp chính sách phù hợp.
Để vừa quản lý được các cái hoạt động kinh doanh.
Trong nền kinh tế quốc dân.
Một cách đầy đủ và rõ ràng.
Minh bạch, công khai.
Nhưng cũng đảm bảo cái quyền lợi cho các cái.
Doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cũng như các cái doanh nghiệp trong nền kinh tế.
Có được những cái hoạt động một cách tốt nhất, thuận lợi nhất.
Mặt khác ấy, thì cũng phải nói rằng thế này.
Trong cái nền kinh tế thị trường để mà hướng dẫn.
Giúp đỡ cho các cái doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì rất cần thiết cái sự hình thành và phát triển.
Của các cái quỹ, đặc biệt là những cái quỹ đầu tư mạo hiểm.
Những cái quỹ khởi nghiệp ở những cái ngành nghề lĩnh vực.
Và cái quỹ khởi nghiệp chung của cả quốc gia. Và.
Vì thế cho nên cái việc mà đầu tư khởi nghiệp ấy,
Thì nó thực sự là cái rủi ro nó cũng tương đối lớn.
Cho nên các cái quỹ đầu tư mạo hiểm.
Hay các cái quỹ hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh.
Các cái quỹ để mà ứng dụng các cái công nghệ mới, công nghệ cao.
Trở thành một trong những cái biện pháp mà nhà nước.
Phải có một cái định hướng, hướng dẫn hoặc hỗ trợ.
Cho các quỹ này trở thành cái bà đỡ cùng với nhà nước.
Giúp cho các cái doanh nhân có thể khởi nghiệp thành công.
Ở các cái lĩnh vực khác nhau, làm cho cái hoạt động khởi nghiệp.
Nó trở thành một cái động lực phát triển thường xuyên.
Của nền kinh tế.
Xin cảm ơn những chia sẻ rất hữu ích của ông.
Và một lần nữa xin cảm ơn ông ngày hôm nay.
Đã đến với chương trình của chúng tôi ạ.
Thưa quý vị khán giả, với những thông tin mà Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã chia sẻ cũng đã.
xin chúc lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.